tỉnh bắc cạn vừa có văn bản yêu cầu tất cả người dân các tỉnh thành phố khi về đến tỉnh bắc cạn phải xét nghiệm covid mười chín
tại bắc cạn hơn nửa tháng qua tỉnh đã phát hiện hơn sáu trăm linh ca f
giữa ngày mười tám tháng một tiếp tục phát hiện tám trường hợp nhiễm bệnh tại huyện bạch thông nhưng chưa rõ nguồn lây